Tổng cục Hải quan đề nghị Cục Hải quan tỉnh, thành phố thực hiện áp dụng mức thuế bảo vệ môi trường.
Theo đúng nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội kể từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Theo đó, mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 2.100 đồng một lít.
Được áp dụng từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 3.000 đồng một lít.
Được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Để triển khai thực hiện, Tổng cục Hải quan đề nghị Cục Hải quan tỉnh, thành phố.
Thực hiện tuyên truyền, phổ biến đến các tổ chức cá nhân có liên quan.